Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi kênh của Báo Sức Khỏe và Đời Sống. Tôi là Mộc Miên. Quý vị thân mến, hôm nay đã là ngày thứ 9 Hà Nội thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16. Chắc hẳn rằng cuộc sống của người dân có nhiều thay đổi.